Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các cơ quan chức năng phải xử lý dứt điểm thêm 12 trong tổng số 35 điểm ngập nước còn tồn tại trước ngày 15 tháng 6 năm 2017 và đến năm 2019 phải cơ bản giải quyết hoàn thành 31 điểm ngập.
Theo đó, trước mắt phải xử lý được 12 điểm ngập trên các tuyến đường Lương Văn Can, Mai Xuân Thưởng, Hậu Giang, Lê Quang Sung, Cao Văn Lầu, Hồng Bàng, Ba Vân, Gò Dưa, Tân Hương, Trương Vĩnh Ký, An Dương Vương, Gò Dầu trước ngày 15 tháng 6 tới.
Sở Giao thông Vận tải được giao đề xuất chuẩn hóa, từng bước thay thế các miệng hố ga không đạt tiêu chuẩn hoặc có những khiếm khuyết như không ngăn được rác, mùi hôi.
Trước mắt rà soát các điểm ngập nặng để ưu tiên triển khai cải tạo, thay thế các hố ga.
Đồng thời phối hợp với các quận, huyện tháo dỡ ngay các ram dốc, các chướng ngại vật trái phép trên lòng đường, làm cản trở, hạn chế khả năng dòng chảy thoát nước, hoàn thành trong tháng 3 này.
Để thông thoáng dòng chảy, tăng khả năng thoát nước, Trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước thành phố sẽ phối hợp với công ty thoát nước đô thị thành phố và các quận huyện hoàn tất công tác nạo vét cống mương, kênh rạch, thoát nước trước ngày 15 tháng 6.